Hôm qua, tiền vệ 32 tuổi này được tôn vinh tại lễ trao giải Bambi 2016 khi giành giải thành tựu nổi bật.
Đây là phần thưởng hoàn toàn xứng đáng với Schweinsteiger khi anh góp công lớn giúp hùm xám xứ Bavaria giành 5 chức vô địch Bundesliga, một UEFA Champions League và đưa đội tuyển Đức vô địch World Cup.
2014. Ngoài Bastian Schweinsteiger, huấn luyện viên trưởng đội tuyển Đức Joachim Löw cũng nhận được giải thưởng đặc biệt để ghi nhận những cống hiến của ông cho Die Mannschaft trong suốt 10 năm qua.
Dưới sự chèo lái của nhà cầm quân 56 tuổi, đội tuyển Đức gồm nhiều cầu thủ đa sắc tộc đã hòa hợp, gắn bó thành một tập thể đoàn kết.
Chức vô địch thế giới năm 2014 tại Brazil chính là thành quả minh chứng rõ nét nhất.
Bambi là giải thưởng lâu đời nhất trong lĩnh vực truyền thông ở Đức, được tổ chức thường niên từ năm 1900.
Giải thưởng này được trao cho những cá nhân có đóng góp lớn đến công chúng Đức trong năm, hoạt động trong các lĩnh vực điện ảnh, thời trang, thể thao và hoạt động xã hội.
Ngay trước thềm trận đại chiến với Dortmund ở vòng 11 giải vô địch quốc gia Đức, Bayern Munich đã nhận liên tiếp những tin không vui.
Khi bộ ba Arjen Robben, Javi Martinez và Kingsley Coman được xác nhận sẽ không thể ra sân.
Đây là mất mát không nhỏ của Hùm Xám xứ Bavaria.
Robben và Coman là những cầu thủ chạy cánh hàng đầu tại Bundesliga.
Thiếu vắng bộ đôi này, sức tấn công ở hai cánh của đội chủ sân Iran Arena sẽ bị giảm đi đáng kể.
Không những vậy, Arjen Robben còn đóng vai trò quan trọng trong lối chơi của nhà đương kim vô địch.
Từ đầu mùa, cầu thủ người Hà Lan đã có được 3 bàn thắng và 2 đường kiến tạo tại Bundesliga.
Trong khi đó, Javi Martinez nằm trong top 3 cầu thủ đá chính nhiều nhất của Bayern Munich kể từ đầu mùa.
Sau thủ môn Manuel Neuer và tiền đạo Robert Lewandowski.
Hiện tại, huấn luyện viên Carlo Ancelotti cũng đang chờ đợi kết quả kiểm tra của Douglas Costa và Arturo Vidal.
Hai cầu thủ này vừa tham gia những trận đấu tại vòng loại World Cup 2018 khu vực Nam Mỹ.
Câu lạc bộ Los Angeles Galaxy mới đây đã thừa nhận tiền đạo kỳ cựu Robbie Keane sẽ chia tay đội bóng này khi hết hạn hợp đồng vào tháng 12 năm nay.
Chân sút người Cộng hòa Ireland năm nay đã 36 tuổi và là một trong những tiền đạo hàng đầu của LA Galaxy và cả MLS với hơn 100 pha lập công, 51 pha kiến tạo, cùng với đó là 3 danh hiệu MLS Cup.
Trận đấu cuối cùng của cựu tiền đạo Tottenham Hotspur trong màu áo LA Galaxy sẽ là trận playoff với Colorado Rapids.
thật là một đặc ân khi được thi đấu
Khi được thi đấu và là một phần trong lịch sử đội bóng, tôi đã có những ký ức tuyệt vời nhất và nó sẽ mãi mãi trong tâm trí tôi.
Giành được 3 chức vô địch, ghi hơn 100 bàn thắng cho câu lạc bộ và được xướng tên là cầu thủ xuất sắc nhất năm 2014 khiến tôi hết sức tự hào. Đây là một trải nghiệm không thể tin được. Tôi thực lòng yêu mến từng giây phút thi đấu tại đây.
Trước Robbie Keane, một ngôi sao khác cũng nói lời chia tay với LA Galaxy là Steven Gerrard. Được biết, cựu tiền vệ của Liverpool đang nhận được rất nhiều lời mời chào về làm huấn luyện viên tại nước Anh.

được biết cựu tiền vệ của liverpool đã nhận được rất nhiều lời mời chào vì làm huấn luyện viên tại nước anh
trước robby keane một người sao khác cũng nói lời chia tay với la galaxy là steven gerrard được biết cựu tiền vệ của liverpool đã nhận được rất nhiều lời mời chào vì làm huấn luyện viên tại nước anh
trước robby keane một người sao khác cũng nói lời chia tay với la galaxy đã nhận được rất nhiều lời mời chào vì làm huấn luyện viên tại nước anh